Công trình cấp nước sinh hoạt xã Thượng Tân, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang nằm trong đề án ổn định dân cư, phát triển kinh tế xã hội vùng tái định cư Thủy điện Tuyên Quang, được nghiệm thu đưa vào sử dụng từ tháng 12 năm 2000.
Thế nhưng, nghịch lý là công trình đã được bàn giao với số vốn hàng tỷ đồng mà chẳng thấy nước đâu, người dân thì vẫn phải kéo nước từ nơi khác về để sử dụng.
Đây là bể chứa nước có dung tích 100 mét khối, cung cấp nước sạch sinh hoạt cho khoảng 60 hộ dân thôn Nà Lại.
Thế nhưng gần 2 năm nay, bể nước luôn trong tình trạng cạn khô đáy, cỏ dại mọc um tùm. Bể nằm ngay gần nhà anh Giàng An Yêu nhưng chưa một lần anh được sử dụng nước sinh hoạt.
Năm 2018 nhận thu xong thì trong suốt cái quá trình thì cũng không có nước, bởi vì chúng tôi cũng đi kiểm tra đầu nguồn thì nước lại rò xuống dưới không về được.
Theo thiết kế, công trình cấp nước xã Thượng Tân cung cấp nước sạch và tưới tiêu cho gần 250 hộ dân thuộc vùng tái định cư Thủy điện Tuyên Quang.
Từ ngày nghiệm thu và bàn giao cho xã đến nay, chất lượng của công trình chưa hoạt động đã xuống cấp, các đường ống nước bị đứt đoạn, không chôn sâu xuống đất theo thiết kế.
Trường hiện nay có hơn 200 học sinh bán trú và có hơn 40 cán bộ giáo viên ở tại trường ấy, những cái nhu cầu nước rất là cần.
Trong năm qua thì với cái tình hình như vậy thì nhà trường cũng phải đi mua nước ngoài dân và kéo nước lần ở dân về.